tại chỗ làm việc tổ công tác phát hiện và xử lý nhiều trường hợp quay đầu xe bỏ chạy
tại chỗ làm nhiệm vụ nhiều trường hợp vi phạm giao thông các lỗi như không đổi mũ bảo hiểm không có dây phép lái xe không có đăng ký xe
Vào đêm qua. Phát hiện tổ công tác làm nhiệm vụ phía trước, nam thanh niên điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm đã bất ngờ quay đầu xe rồi đâm vào người phụ nữ đi xe máy phía sau. Trường hợp này là quay đầu bỏ chạy nhá. Đây, mời anh đứng đây. 14A dắt xe của cái trường hợp vừa rồi về vị trí đấy. Em cua gấp thì chắc con người sau bị ngã. Cua gấp là mình quay đầu bỏ chạy à? Không ạ, lúc đấy em đi đến đấy thì quay lại có người gọi. Ai gọi à? Có bạn đằng sau ạ. Mình quay lại như thế nào? Dạ, Thì em sinh ra nó cua lại thì chắc người sau bị ngã. Mình quay lại như thế nào? Quay đen quay đầu kìa, 14BC để ý kìa. Quay đen quay đầu sát vào trong, sát vào trong. Quay đen quay đầu sát vào trong, tốc độ cao đấy, tốc độ cao đấy. Quay đen quay đầu tốc độ cao. Tốc độ cao nguy hiểm không dừng thì thôi nhá. Tại chốt làm việc, tổ công tác phát hiện và xử lý nhiều trường hợp quay đầu xe bỏ chạy. Đấy, mời anh cho xe lên này. Đây là không mang giấy tờ. Anh hả? Anh gọi cho chú Vượng một tiếng thôi em mà em đang 141 rồi. Không mũ anh ạ, chỗ Bách Khoa. Sao lại quay đầu em? Dạ, tại vì em anh định quay đầu để lấy mũ mà. Sao anh lại không đội mũ bảo hiểm anh nhỉ? Vì nhà em gần đây đi để điện thoại thì vội em không mang, sợ hết giờ. Em vừa mượn xe em đi vội của em đi không đội mũ, em biết em có lỗi rồi nhưng nhà gần đây. Tại sao khi có hiệu lệnh của lực lượng cảnh sát giao thông dừng xe rồi mình vẫn cố để mà đi? Cũng hơi sợ một chút ạ. Mình là sinh viên sao mình không nhận thức được cái đấy nhỉ? Để xin phép ạ. Lực lượng cảnh sát giao thông là ra tín hiệu dừng xe đúng không? Dạ vâng. Từ rất sớm đúng không? Vâng. Nhưng mà mình vẫn cố tình mình chạy đúng không? Vâng. Thế Việc này thì mình cảm thấy mình rút ra được cái gì? lỗi của em. Lần sau nếu bị nói chung là phải đi đúng luật hơn, với cả nếu bị bắt thì em sẽ dừng lại luôn, không chạy trốn như thế. 111 BC. Zin là nào, zin nào là nào? Bên cạnh mình, bên cạnh, bên cạnh mình, bên cạnh mình. Ghi nhận tại chốt làm nhiệm vụ, nhiều trường hợp vi phạm giao thông các lỗi như không đội mũ bảo hiểm, không có giấy phép lái xe, không có đăng ký xe và đặc biệt là các trường hợp quay đầu xe đều được tổ công tác xử lý theo đúng quy.
Vâng, những hình ảnh vừa rồi chỉ là một phần rất nhỏ trong số những công việc mà các đồng chí đang phải làm.
Có theo chân tổ công tác 141 mới thấy hết những vất vả của các đồng chí làm nhiệm vụ, nhiều hiểm nguy, sẵn sàng bị các đối tượng tội phạm manh động chống trả quyết liệt. Chính vì vậy, để góp phần cùng lực lượng công an đảm bảo.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã triệu tập hai nghi can đến cơ quan công an để làm việc.
Tại cơ quan điều tra, hai nghi can Man Tịnh Tâm, còn gọi là Pớt, và Dương Văn Thêm.
Cùng chú trên địa bàn thành phố Đà Lạt khai nhận đều nghiện ma túy.
Cái thời gian thực hiện của đối tượng là từ sau 24 giờ đến 3 giờ sáng hôm sau.
Và chủ yếu tập trung vào các công trình xây dựng.
Trộm các cái máy công cụ phục vụ cho công trình xây dựng.
Đến thời điểm hiện tại, chúng tôi đã đủ căn cứ tài liệu.
Để mà khởi tố hai đối tượng này về hành vi trộm cắp tài sản.
Man Tịnh Tâm là đối tượng cầm đầu.
Từ tháng 11 năm 2016 đến nay, Tâm cùng Thêm đã thực hiện khoảng 20 vụ trộm tài sản.
tại các công trình xây dựng trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Lấy đi nhiều máy cắt sắt, cắt gỗ, máy mài, máy khoan bê tông, motor điện.
Nhiều tài sản trong số tài sản lấy được.
nhóm này mang đến các công trình xây dựng
Bán cho tiệm sắt Xuân Trường do Võ Xuân Trường.
Trú tại 106 Phạm Ngọc Thạch, phường 6, thành phố Đà Lạt làm chủ.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã triệu tập Võ Xuân Trường.
Người trực tiếp mua số tài sản do Tâm và Thêm trộm được.
Bước đầu Trường thừa nhận đã nhiều lần mua lại số máy móc do Tâm đưa đến bán.
Mặc dù biết đó là những tài sản trộm cắp.
Hiện cả ba đối tượng Tâm, Thêm và Trường đang bị tạm giữ hình sự.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Lâm Đồng đã thu hồi được nhiều tang vật.
Nhiều máy móc các loại và đang đấu tranh mở rộng vụ án. Dự báo thời.
Tiết ngày 29 tháng 12, tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày sắp tới.
Thời tiết vẫn duy trì kiểu không mưa, ngày nắng và khá khô hanh.
Với độ ẩm ban trưa giảm thấp, nhiệt độ là từ 12 đến 24 độ.
Sang ngày 1 tháng 1 năm 2017, khối không khí lạnh sẽ suy yếu và di chuyển sang phía đông.
Nên độ ẩm trong không khí sẽ tăng lên, xuất hiện mưa nhỏ một vài nơi và sương mù rải rác.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, khối không khí lạnh lại được bổ sung yếu.
Trong ngày 30, tuy nhiên với bản chất lạnh và khô nên không gây mưa.
Mà chỉ làm nền nhiệt độ giảm mạnh thêm vào đêm và sáng sớm.
Sang ngày 31, khi khối không khí lạnh có cường độ ổn định, bắt đầu sẽ suy yếu chậm.
Nhiệt độ là từ 11 đến 23 độ.
Tại khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Từ ngày 30 tháng 12 năm 2016 đến ngày 1 tháng 1 năm 2017.
Trời nhiều mây, ở phía Bắc có mưa vài nơi.
Ở phía Nam có mưa rào và rông rải rác.
Riêng ngày 31 tháng 12, mưa sẽ tăng hơn về diện và lượng.
Gió bắc đến tây bắc cấp 3, người dân cần đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ là từ 14 đến 25 độ.
Bắt đầu từ đêm nay, nhiễu động trong đới gió đông trên cao được thiết lập.
Sẽ gây mưa cho khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Có nơi mưa vừa đến mưa to.
Phải sang ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Mưa mới giảm dần về lượng.
Cần cảnh giác với nguy cơ cao xảy ra lũ lớn, lũ quét trên các sông suối nhỏ.
Sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng.
Nhiệt độ là từ 20 đến 29 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Kết hợp với tác động của đới gió đông trên cao.
Nên tại đây nhiều khả năng sẽ xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Mưa tập trung chủ yếu ở phần phía Bắc Tây Nguyên, nhiệt độ là từ 15 đến 28 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ vẫn tiếp tục duy trì trạng thái ít mưa.
Ngày nắng, lưu ý là vào đêm và sáng sớm.
Các tỉnh ở miền Đông Nam Bộ như Bình Phước, Tây Ninh, Đồng Nai.
Thậm chí là cả thành phố Hồ Chí Minh trời sẽ hơi se lạnh.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ là từ 22 đến 32 độ.